các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại sao lại dẫn đến vụ chém người dã man như thế này? Mời quý vị cùng theo dõi. Trước đó, mạng xã hội cũng lan truyền video trích xuất từ camera ghi lại toàn cảnh vụ chém người dã man ở Bắc Giang xảy ra vào tối qua, ngày 6 tháng 3. Trong video không rõ nguyên nhân dẫn đến xô
Giữa hai bên, một nhóm người to tiếng trước cửa ngôi nhà, trong đó có hai cô gái. Sau đó nhóm thanh niên đuổi theo đối tượng vào tận phía trong nhà vây bắt, tay cầm theo hung khí. Một lúc sau, thanh niên cởi trần chạy ra ngoài sân, bỗng bị quây bốn phía. Hai người đàn ông hùng hổ cầm theo dao và vật dài giống kiếm, chém nhiều nhát vào người thanh niên này.
Nạn nhân giãy giụa tìm cách thoát nhưng bị hai người đàn ông ghim chặt.
Sau một hồi giằng co, thanh niên nằm bất động, trên người có nhiều vết chém.
Có thể thấy từ đầu tới cuối, nam thanh niên mặc áo đen và người đàn ông mặc áo xám cầm dao chém tới tấp vào người kia đến khi nạn nhân nằm gục bất động mới dừng lại.
Không rõ nguyên nhân cũng như tình trạng hiện tại của nạn nhân ra sao, đoạn clip vẫn đang được chia sẻ trên các diễn đàn.
Theo công an tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh này đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp để tiếp tục điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Trên mạng xã hội đang lan truyền đoạn video ghi lại cảnh một nhóm đối tượng xông vào nhà riêng chém người gây xôn xao dư luận.
Liên quan vụ việc này, Công an thành phố Bắc Giang đã có thông báo chính thức.
Cụ thể, ngày 7 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Giang đã thông tin về vụ chém người ở Bắc Giang xảy ra vào đêm qua ngày 6 tháng 3.
Theo đó, khoảng 21 giờ 20 phút cùng ngày, tại số nhà 04 đường Sương Giang, phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang, xảy ra vụ giết người.
Hậu quả làm anh Lương Văn Quyền, sinh năm 1986, trú tại tổ dân phố My Điền 1, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu kịp thời tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh, làm rõ vụ việc.
Quá trình điều tra đến 4 giờ ngày 7 tháng 3.
Điều tra làm rõ, vận động đối tượng Nguyễn Văn Hoàn, sinh năm 1959, trú tại số 218, đường Hoàng Văn Thụ, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang đầu thú.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1986, trú tại số 218 đường Hoàng Văn Thụ, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang về hành vi giết người.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết, quá trình điều tra xác định do mâu thuẫn, khoảng 21 giờ 20 phút ngày 6 tháng 3, Nguyễn Văn Hoàn cùng con trai là Nguyễn Văn Hiệp đến nơi ở của chị Nguyễn Thị Hậu, sinh năm 1986, trú tại số 4, đường Sương Giang, phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.
Tại đây, Hoàn và Hiệp xảy ra xô xát với chị Hậu và anh Lương Văn Quyền là bạn chị Hậu. Sau đó anh Quyền bị Hoàn, Hiệp dùng dao đâm, chém liên tiếp nhiều nhát làm bị thương nặng.
Quá trình xảy ra xô xát, anh Quyền dùng dao chống trả khiến Hiệp bị thương. Kết quả khám nghiệm hiện trường thu giữ 3 con dao hung khí, một chiếc gậy bóng chày. Quá trình bị đâm chém, anh Quyền có dùng dao chống trả khiến Hiệp cũng bị thương.

Vào cuộc điều tra khám nghiệm hiện trường, bắt khẩn cấp hai bố con.
Nhận định ban đầu của tôi là do ghen tuông nên dẫn tới vụ việc trên.
Dù nạn nhân bị thương, tuy nhiên với hành vi dã man, chúng tôi đánh giá đây là hành vi giết người.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang thụ lý giải quyết vụ án.
Dù không rõ tình trạng sức khỏe của nam thanh niên bị chém hiện giờ ra sao.
Nhưng đoạn clip vẫn đang được chia sẻ rất nhiều trên các diễn đàn.
Ai nấy tỏ ra quan ngại cho thanh niên kia bởi thời điểm bất tỉnh trên người anh ta có rất nhiều vết chém.
Hiện phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng Nguyễn Văn Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp.
Để tiếp tục điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.
Như vậy, nguyên nhân ban đầu đã được cơ quan điều tra xác nhận là do ghen tuông.
Đây không chỉ là một mà còn rất nhiều vụ án mạng vì ghen tuông xảy ra thời gian qua.
Thực tế này cũng được Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, Phó Viện trưởng Viện Khoa học Cảnh sát, Học viện Cảnh sát Nhân dân Bộ Công an chỉ rõ.
Hành vi bộc phát dẫn tới những vụ án mạng xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm trong sinh hoạt gia đình không chỉ là biểu hiện nhất thời mà đã tích tụ trong một thời gian dài.
Chính trạng thái tâm lý tiêu cực đến đỉnh điểm như vậy đã biến thành lòng thù hận dày vò hung thủ.
Để giải tỏa khỏi trạng thái tâm lý này, với một người có bản tính nóng nảy, nhận thức pháp luật hạn chế hoặc lệch lạc với nhân cách, họ dễ lựa chọn cách hành xử bạo liệt.
Đó là dùng vũ lực tấn công trực tiếp vào nguồn gây ra bức xúc.
Yếu tố nạn nhân rất quan trọng, đáng lý có thể tìm cách ra khỏi xung đột đó một cách khôn ngoan hơn.
Ví dụ như là nhận lỗi tạm thời, rời xa những căng thẳng đó rồi từ từ giải quyết. Nhưng nạn nhân thường có xu hướng thách thức, đe dọa hoặc nhục mạ quá đáng, gây leo thang hành vi phạm tội.
Khi những xung đột cộng hưởng với sức ép từ cuộc sống, nhất là trong những vụ án vì tình, uất ức và suy nghĩ tiêu cực đẩy lên rất nhanh.
Trong những trường hợp kể trên, sau khi gây án thì họ cũng chán chường, đã sẵn sàng kết liễu cuộc sống của mình.
Trong cơn uất ức thì họ nghĩ đến cái chết, chạy trốn tội lỗi, cùng với đó là tư tưởng không ăn được thì đạp đổ, sống cùng sống, chết cùng chết.
Đó là vòng suy nghĩ luẩn quẩn của những kẻ điên tình, là những căn nguyên của những vụ án mạng kinh hoàng vì tình.
Dưới góc độ tâm lý học, tiến sĩ Nguyễn Kim Quý, Hội Tâm lý Giáo dục, Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam phân tích.
Ghen là một trạng thái tâm lý xuất phát từ suy nghĩ nhận thức rồi dẫn tới hành động.
Khi ghen, người ta sẽ dễ dàng bị chuyển đổi từ trạng thái tâm lý giận dữ sang hành động bạo lực mù quáng.
Nếu người đó nhận thức và đạo đức kém, việc họ sẵn sàng cướp đi sinh mạng của người được cho là họ hận hoặc người cùng chung sống với họ rất dễ xảy ra.
Vâng thưa quý vị, có thể thấy là những vụ án giết người do ghen tuông thường bộc phát nên rất khó phát hiện.
Để đấu tranh có hiệu quả, hạn chế loại tội phạm này.
Quan trọng là phải đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Cái ác xuất phát từ tâm, tâm ác dẫn đến hành vi thủ ác.
Cái ác sẽ không có chỗ đứng nếu con người định hướng cho mình lối sống nhân văn.
Bên cạnh việc giáo dục hướng thiện, nhiều đối tượng sau khi gây án, lúc bình tâm lại mới thấy được tội ác mình gây ra quá tàn độc.
Câu chuyện này là bài học để mọi người tự rút ra cho mình một bài học để tự kiềm chế.
Ứng xử đúng mực, tránh rơi vào trạng thái bộc phát, gây ra những hậu quả khôn lường cho người khác cũng như cho chính bản thân mình.
Những thông tin tiếp theo liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và quý vị nghĩ gì về hành động liều lĩnh, dã man của hai bố con ở Bắc Giang?
Xin quý vị hãy để lại bình luận phía dưới để chúng tôi được biết.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.